Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn vừa ban hành chỉ thị về việc tiếp tục triển khai chương trình quản lý dịch hại tổng hợp, gọi tắt là IPM, trên các cây trồng chủ lực có giá trị kinh tế cao và có tiềm năng xuất khẩu.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố chỉ đạo ngành nông nghiệp chủ trì, phối hợp với các sở ngành liên quan xây dựng chương trình, kế hoạch triển khai IPM trên các cây trồng chủ lực có giá trị kinh tế và có tiềm năng xuất khẩu ở địa phương.
Nhất là đối với các xã nông thôn mới, các xã có mô hình sản xuất cánh đồng lớn, mô hình liên kết, trình Ủy ban nhân dân tỉnh phê duyệt, bố trí và hướng dẫn sử dụng ngân sách địa phương, lồng ghép IPM vào các chương trình dự án triển khai trên địa bàn, cũng như là huy động nguồn vốn xã hội hóa, hợp tác công tư để thúc đẩy phát triển IPM trên diện rộng.